Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Davutoglu vào ngày hôm qua cho biết thi thể viên phi công lái chiếc máy bay Su-24 bị nước này bắn hạ sẽ được giao lại cho Nga.
Lễ tang viên phi công này được các giáo sĩ chính thống giáo Đông Phương tổ chức theo đúng tín ngưỡng của Nga tại tỉnh Hatay, miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Phi công lái chiếc Su-24, Thượng tá Oleg Peskov đã bị phiến quân người Túc bắn chết sau khi anh nhảy dù ra khỏi chiếc cường kích của Nga, bị tiêm kích F-16 của Thổ Nhĩ Kỳ bắn hạ khi đang không kích IS ở khu vực biên giới Syria-Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngoài ra, một lính đặc nhiệm của Nga cũng đã thiệt mạng do bị phiến quân tấn công vào chiếc trực thăng Mi-18 chở anh này.
Sau khi qua đời, Thượng tá Peskov được truy tặng huân chương anh hùng nước Nga vì sự anh hùng và dũng cảm khi thực hiện nhiệm vụ.
Anh qua đời để lại hai đứa con, một cô con gái 16 tuổi.
Và một cậu con trai 8 tuổi.